Trong đó có 13 vụ xâm hại người khác, 32 vụ tấn công nhà báo. Nguy hiểm hơn, còn có một số người mang theo cờ biểu ngữ ủng hộ tư tưởng phát xít mới và tư tưởng cực hữu cũng tham gia biểu tình.
Những kẻ gây nguy hiểm cho người khác, tấn công cảnh sát và nhà báo, gieo rắc sự thù hận cực hữu và đốt phá sẽ nằm ngoài quyền được bảo vệ.
Có hàng trăm phần tử quá khích trà trộn vào đám đông người biểu tình.
Sau khi xảy ra vụ tấn công bằng dao chiều ngày 29 tháng 10.
Nhằm vào các tín đồ.
Đang cầu nguyện ở nhà thờ Notre Dame tại Nice.
Khiến ba người thiệt mạng, hàng chục nghìn người Hồi giáo đã biểu tình tại Pháp và nhiều quốc gia khác.
Pháp đang ở trong một cuộc chiến chống lại một kẻ thù cả ở bên trong lẫn bên ngoài.
Đã và sẽ có các vụ việc khác giống các vụ tấn công khủng bố này.
Chúng tôi đã có danh sách 76 nhà thờ tình nghi liên quan đến chủ nghĩa cực đoan và ly khai.
Ủy ban châu Âu EC mới đây đã đề xuất mở rộng nhiệm vụ của cơ quan cảnh sát châu Âu Europol.
Và củng cố các biện pháp.
Kiểm soát biên giới bên ngoài trong chiến lược chống khủng bố rộng lớn của khối.
Kế hoạch chống khủng bố mới dự kiến sẽ được áp dụng từ năm hai nghìn.
Ngoài ra, EU cũng nhất trí siết chặt an ninh tại các đường biên giới bên ngoài.
Và kiểm soát chặt chẽ hơn các bài viết có nội dung cực đoan, bạo lực trên Internet bằng một đạo luật mới.
Luật này gia tăng quyền hạn của Ủy ban châu Âu trong xử lý những nền tảng truyền thông xã hội.
Cho phép đăng tải những nội dung phạm luật như các bài đăng tiêm nhiễm tư tưởng cực đoan.
Phát ngôn thù hận, thông tin sai lệch và khiêu dâm trẻ em. Các bài viết này phải bị gỡ bỏ ngay lập tức sau khi bị đánh dấu.
Mức phạt tối đa 10% doanh thu nếu vi phạm quy tắc cạnh tranh.
Và cấm hoạt động này nếu gây nguy hại an ninh của châu Âu.
Đáng lo ngại hơn, đã có một số bằng chứng về vụ việc các nhóm cực đoan yêu cầu các tín đồ phát tán virus.
Bằng cách ho khạc tại cộng đồng họ sinh sống hoặc những địa điểm tụ tập của các cộng đồng dân cư.
Một số nhóm khác còn có chủ trương kích động phát tán dịch bệnh ở các nước có dân số đông.
Hoặc mức độ ô nhiễm cao.
Một vấn đề đáng báo động là một số phần tử khủng bố và nhóm bạo lực cực đoan.
Đang lạm dụng mạng xã hội để kích động các phần tử khủng bố tiềm tàng.
Chủ đích làm lây lan dịch bệnh và sử dụng virus này như một dạng vũ khí sinh học tự chế.
Các phần tử cực đoan lợi dụng mạng xã hội để mở rộng mạng lưới bằng cách khai thác các thuật toán.
Để xác định những người chung chí hướng tiềm năng chỉ qua lịch sử sử dụng mạng xã hội.
Như những hình ảnh mà họ từng thích hoặc chia sẻ hay chuyển tiếp.
Những nhóm này còn phát tán các thuyết âm mưu, xuyên tạc thông tin về dịch bệnh.
Hay lợi dụng tình hình kinh tế khó khăn để thâu tóm các doanh nghiệp, công ty hợp lệ.
Sắp phá sản hoặc để tống tiền các doanh nghiệp đang gặp khó khăn.
Hình thức khủng bố ở góc phố tức là các phần tử khủng bố là những cá nhân đơn lẻ.
Hoạt động độc lập với trang thiết bị vũ khí đơn sơ hay sử dụng mạng internet.
Để kích động tư tưởng cực đoan, nhưng lại rất hiệu quả trong việc gieo rắc sự bất an thường trực.
Làm đảo lộn sinh hoạt của người dân và trật tự xã hội.
Vì lý do này, việc Liên minh châu Âu thảo luận tăng cường kiểm soát biên giới vào thời điểm này.
Nhận được sự ủng hộ lớn của người dân.
Cuối tháng 10 vừa qua, ngay sau khi diễn ra hai vụ khủng bố tại Pháp.
Thì Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã đến thị sát biên giới giữa Pháp và Tây Ban Nha.
Đồng thời tuyên bố tăng gấp đôi quân số của lực lượng cảnh sát kiểm soát biên giới tại Pháp.
Từ 2.400 người lên 4.800 người.
Trong một cuộc họp để thống nhất các biện pháp chung chống khủng bố trên toàn châu Âu.
Ông Macron tuyên bố rằng đã đến lúc cần phải quy định lại việc tự do di chuyển ở châu Âu.
Tuyên bố này không phải là khai tử không gian tự do di chuyển Schengen.
Mà là nhấn mạnh đến việc tăng cường kiểm soát biên giới nội khối giữa các nước.
Điều này không mâu thuẫn với giá trị di chuyển tự do nội khối.
Một trong những thành tựu lớn nhất của EU.
Cuối cùng, để kiểm soát hiệu quả các đường biên giới bên ngoài EU.
Các nước trong liên minh đã nhất trí nâng cấp số hóa dữ liệu xuất nhập cảnh giữa các nước trong khu vực tự do đi lại Schengen.
Với biên giới bên ngoài, thậm chí đã có đề xuất tạm thời đóng cửa biên giới EU.
Tuy nhiên, các biện pháp kiểm soát biên giới nội khối sẽ gây thiệt hại đáng kể.
Về kinh tế.
Gây cản trở giao thông vận tải, thương mại và khách du lịch.
Do đó, EU vẫn chỉ dừng ở việc kêu gọi tăng cường an ninh tại biên giới bên ngoài khối.
Ở thời điểm hiện tại, bên cạnh đại dịch covid mười chín.
Thì nguy cơ khủng bố vẫn là một trong các nỗi lo hàng đầu của người dân nhiều nước châu Âu.
Cộng với việc làn sóng di cư từ các nơi đổ về châu Âu không hề có dấu hiệu suy giảm từ nhiều năm qua.
Sau một thời gian dài tập trung toàn lực chống covid 19.
Châu Âu đang phải trở lại đối phó với những vấn đề cũ này.
Một cách mạnh mẽ hơn, thậm chí là sẽ phải cải cách nhiều quy định truyền thống để thích nghi với trạng thái bình thường mới.